Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh tối ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần năm 2022 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, sáng nay ngày mùng 1 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Tại Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, động viên.
Và chúc Tết các lực lượng vũ trang của thành phố gồm Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Công an thành phố, Bộ đội Biên phòng thành phố.
Cùng đi có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng, Đại tá Nguyễn Quốc Hương, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố.
Đã báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ trước, trong và sau Tết của các lực lượng vũ trang.
Theo đó, các lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố đã tổ chức tốt việc ứng trực quân số sẵn sàng chiến đấu.
Tại các cơ quan đơn vị của mình, thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bảo vệ an toàn các địa điểm, các khu vui chơi trên địa bàn thành phố.
Tại buổi chúc Tết, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng.
Trên lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy.
Và bảo vệ an toàn chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Trong năm qua, với những ảnh hưởng của dịch bệnh, các lực lượng vũ trang của thành phố Đà Nẵng.
Còn phối hợp tốt bảo vệ tuyệt đối an toàn bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp.
Cũng như các sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng diễn ra trên địa bàn thành phố.
Khống chế thành công dịch bệnh COVID-19, không để bùng phát lây lan trên diện rộng. Từ chiến sĩ cảnh sát giao thông cho đến các đồng chí ở đội biên phòng, cho đến lực lượng kiểm tra, kiểm soát quân sự và các lực lượng khác, các đồng chí đều tận tụy thái độ với người dân. Cái này cũng rất quý. Tôi mong muốn rằng cái bài học kinh nghiệm về công tác dân vận.
Công tác xây dựng lực lượng, công tác xây dựng Đảng là một cái bài học muôn thuở về chúng ta là lực lượng công an nhân dân, là quân đội nhân dân Việt Nam. Năm 2022, Đà Nẵng vẫn là địa phương có vị trí quan trọng chiến lược ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hứa hẹn sẽ có nhiều thách thức đặt ra với lực lượng vũ trang thành phố.
Trong việc đảm bảo an ninh an toàn.
Chính vì thế, mỗi cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang thành phố.
Cần xác định rõ nhiệm vụ trách nhiệm của mình.
Góp phần khẳng định niềm tin của nhân dân đối với Đảng và chính quyền.
Đề nghị các đồng chí trong lực lượng vũ trang dân thành phố.
Thấm nhuần tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Về xây dựng lực lượng công an quân đội.
Đặc biệt là nghị quyết lần thứ 22 của Thành ủy Đà Nẵng.
Về phát triển thành phố trong giai đoạn đến.
Mà thành phố chúng ta.
Cũng phải phát triển mạnh mẽ hơn.
Trong thời gian đến để đến nguyện vọng của nhân dân.
Trong đó, vai trò của lực lượng vũ trang thành phố rất quan trọng.
Đến thăm và chúc Tết quận ủy Hải Châu.
Và cán bộ công chức viên chức nhân dân của phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Chủ tịch nước rất hài lòng với kết quả mà quận Hải Châu.
Và phường Thuận Phước đạt được trong năm qua.
Nhất là hướng đến việc chăm lo tốt đời sống của từng hộ dân.
Trong dịp Tết này.
Hy vọng các cơ quan đoàn thể, chính quyền thành phố Đà Nẵng sẽ cùng nhau.
Đoàn kết, phối hợp thật tốt.
Không chủ quan lơ là với dịch bệnh covid mười chín.
Thích ứng linh hoạt, chung tay xây dựng thành phố.
Là điểm đến an toàn trong mắt người dân và bạn bè thế giới.
Năm 2021, các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận.
Đều đã được điều tra làm rõ.
Lực lượng công an triệt phá 1.335 băng nhóm tội phạm hình sự các loại.
Đã điều tra khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Thụ lý giải quyết tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Tỷ lệ giải quyết đạt 90,12%, cao hơn chỉ tiêu Quốc hội giao. Phát hiện hơn 4.600.
620 vụ, 22 tổ chức phạm tội về trật tự quản lý kinh tế, 26.193.
Vụ, gần 38.300 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trên không gian mạng, phát hiện hơn 2.700 cuộc tấn công mạng.
Vào các trang cổng thông tin điện tử trong nước.
trong đó có hơn năm trăm linh cuộc tấn công mạng
trang cổng thông tin điện tử trong nước
Trang cổng thông tin điện tử thuộc quản lý cơ quan Đảng, nhà nước.
Lực lượng công an vô hiệu hóa hàng chục nghìn tài khoản, bài viết, video sai sự thật.
Hòng gây kích động phá hoại.
khởi tố năm mươi sáu vụ án với một trăm tám mươi bị can
Vụ án với 180 bị can, xác minh xử lý hàng trăm vụ việc, tin báo tố giác tội phạm.
Vâng, có thể thấy rằng năm 2021 tiếp tục là một năm vất vả.
Song cũng rất đáng tự hào, để lại dấu ấn của lực lượng công an.
Những con số mà quý vị và các đồng chí vừa theo dõi.
Chỉ là phần nổi.
Để nhìn lại một năm nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn.
Với Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, năm 2021, mặc dù trong bối cảnh rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng đất nước ta thì cũng đã diễn ra rất nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Và trong kết quả đáng tự hào chung đó thì có đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an.
Bộ trưởng đánh giá như thế nào về những dấu ấn nổi bật mà lực lượng công an đã đạt được trong năm vừa qua?
Đánh giá về kết quả của công tác của lực lượng Công an Nhân dân năm 2021.
Thì đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đều ghi nhận, biểu dương và khẳng định những cái kết quả thành tích của lực lượng Công an Nhân dân năm 2000.
Là hết sức to lớn, toàn diện, có thành quả rõ rệt, cao hơn hẳn so với năm 2020.
Và các năm trước, lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm tình hình, đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và phản động.
Không để bị động bất ngờ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Và các sự kiện chính trị quan trọng khác của đất nước.
Công tác phòng chống tội phạm đã vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo ra một sự chuyển biến rất tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Hoàn thành xây dựng và tăng cường cái ứng dụng cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công bố danh mục 224 cái dịch vụ công trực tuyến ở mức độ 3, mức độ 4 của ngành công an.
Thực hiện trong năm 2022 trong tổng số 304 cái thủ tục hành chính.
Nhằm đơn giản hóa các thủ tục hành chính và nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước, có phần tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Giảm chi phí, tiết kiệm cho thời gian cho doanh nghiệp và cho người dân.
Lực lượng công an nhân dân với tinh thần chủ động, nhanh chóng, linh hoạt, chuyển trạng thái.
Phát huy cái vai trò nòng cốt tuyến đầu xung kích cũng đã rất tích cực tham gia đóng góp toàn diện.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19, góp phần ổn định xã hội.
Thưa Bộ trưởng, bối cảnh thế giới và trong nước đặt ra rất nhiều thách thức đối với công tác công.
An trong năm 2022. Vậy lực lượng công an đã có những quyết tâm và có những giải pháp như thế nào để có
Thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đặc biệt.
Là mục tiêu kéo giảm tội phạm bền vững, thưa Bộ trưởng? Bộ Công an luôn luôn nhất quán cái mục tiêu.
Giảm tội phạm bền vững mang tính nhân văn và có ý nghĩa xã hội hết sức sâu sắc. Ngay trong nghị quyết.
Của Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 cũng đã xác định năm 2021 thực hiện và đã giảm được hơn.
10% số vụ. Năm 2022 dự báo việc thực hiện mục tiêu này sẽ khó khăn hơn. Tuy nhiên không vì thế mà.
Chúng tôi từ bỏ cái mục tiêu. Ngược lại thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng đã ban hành.
Nghị quyết, chỉ thị lãnh đạo cái việc giảm tội phạm bền vững và tập trung chỉ đạo toàn lực lượng quyết tâm.
Triển khai đồng bộ các nhóm giải pháp giải quyết tận gốc những nguyên nhân, những điều kiện phát sinh. Tội.
Phạm, đẩy mạnh cái công tác nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, phải nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự. Đặc biệt mới đây thì chúng tôi cũng đã tham.
Mưu cho Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo triển khai cái đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu về dân.
Cư, định danh và xác thực điện tử để phục vụ cho việc chuyển đổi số quốc gia trong giai đoạn.
Và tầm nhìn đến năm 2030 phải tăng cường cái nguồn lực, hoàn thiện cái thể chế chính sách pháp.
Luật, hợp tác quốc tế, ngăn chặn tội phạm từ xa, từ sớm theo cái tinh thần nghị quyết đại hội lần thứ 13.
Của Đảng. Thưa Bộ trưởng, trong năm vừa qua thì lực lượng công an cũng đã đóng góp rất quan trọng.
Trong việc khám phá những vụ án về tham nhũng tiêu cực lớn. Vậy thì trong năm 2022, trên cơ sở.
Những kết quả đã đạt được, chúng ta sẽ có những quyết tâm như thế nào để đẩy mạnh hiệu quả của
Công tác này, đặc biệt là đối với những lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực, thưa Bộ trưởng?
Cái công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực thì cũng đã được Đảng, Nhà nước, Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống tham nhũng chỉ đạo rất là quyết liệt. Thì cái việc tổ chức thực hiện cái vấn đề này.
Thì lực lượng công an cũng đã trưởng thành và trong nhiều năm gần đây cũng đã hoàn thành rất tốt cái.
Nhiệm vụ này với cái truyền thống, với những cái kinh nghiệm, với những cái nhận diện thì chắc chắn năm.
2022 chúng ta sẽ đạt được nhiều những cái kết quả với những cái lĩnh vực mà chúng ta đã.
Tập trung đấu tranh trong nhiều năm trước thì hiện nay là đã góp phần ngăn chặn được, đẩy lùi được những cái.
Tiêu cực, những cái tham nhũng. Nhưng mà cái tội phạm này nó diễn biến cũng rất phức tạp. Đấy, bây giờ một số.
Các cái lĩnh vực được nổi lên thì cũng sẽ được lực lượng công an nhân dân sẽ quan tâm, phải tập trung đấu tranh giải.
Quyết trước mắt là.
Một số những cái vụ án, một số những hiện tượng, một số những cái vụ việc với cái tinh thần là xử lý.
Một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực để tạo thành một cái khí thế chung cho cả hệ thống chính trị.
Cho toàn Đảng, toàn dân và nhân dân đều tham gia tích cực vào công tác đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực. Đảng ủy Công an Trung ương thì cũng đã có nghị quyết để cụ thể hóa những.
Chủ trương chính sách của Đảng về đấu tranh về vấn đề này. Bộ Công an thì cũng đã có những chỉ thị về cái.
Công tác này, xây dựng lực lượng, củng cố lực lượng đấu tranh phòng chống tham nhũng, phân cấp phân quyền.
Cho các cái địa phương, cho các cái lĩnh vực, tập trung vào những cái lĩnh vực, đặc biệt là với những cái lĩnh vực.
Trọng điểm đã được nhận dạng để hoàn thành các công tác này. Một số các cái lĩnh vực có liên quan đến các.
Ngành kinh tế chúng tôi sẽ phối hợp với các cái ngành để có cái lộ trình, có cái bước đi vừa làm sao đảm.
Bảo được cái công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng nhưng cũng không cản trở đến những cái kế.
Hoạch, các cái chương trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đối với công tác xây dựng lực lượng thì Bộ Công an đã có quyết tâm và lộ trình như thế nào để có
Thể đẩy mạnh đề án tiếp tục xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp.
Ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và đặc biệt là xây dựng cán bộ chiến sĩ công an có trái.
Tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự, thưa Bộ trưởng? Muốn.
Hoàn thành được mọi cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy cho thì phải có cái lực lượng trong sạch.
Vững mạnh thì mới đủ sức.
Hoàn thành được nhiệm vụ. Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an rất quyết tâm trong cái công tác xây dựng.
Lực lượng để có một cái lực lượng, có một cái bộ máy, có một cái đội ngũ cán bộ đủ sức để hoàn thành.
Được cái nhiệm vụ này. Thành ra là một cái mục tiêu để phải đáp ứng được là tiếp tục xây dựng chỉnh.
Đốn Đảng, tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh để tiến lên.
Chính quy, tinh nhuệ và hiện đại theo đúng các cái quy định mà đã được ghi trong nghị quyết đại hội. Toàn.
Quốc lần thứ 13 của Đảng cũng như là nghị quyết của Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7. Một lần nữa.
Xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng và kính chúc Bộ trưởng một năm mới dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý ạ.
Sáng mùng 1 Tết cổ truyền Nhâm Dần 2022, tại cột mốc thiêng liêng ngã ba biên giới Việt Nam Lào.
Campuchia, Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum, đồn biên phòng cửa khẩu quốc.
Tế Bờ Y và đại diện cấp ủy chính quyền, đoàn thể và các lực lượng đứng chân trên địa bàn xã Pờ Y, huyện.
Ngọc Hồi đã tổ chức lễ chào cờ đầu năm. Trong không khí của ngày đầu năm mới Nhâm Dần, lãnh đạo Bộ.
Chỉ huy quân sự tỉnh đã gửi tới toàn thể cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Pờ Y và.
Cán bộ nhân dân xã Bờ Y những lời chúc mừng tốt đẹp nhất và tin tưởng với khí thế mới, cán bộ chiến.
Sĩ bộ đội biên phòng sẽ đồng tâm hiệp lực cùng cán bộ nhân dân các lực lượng trên địa bàn hoàn.
Thành tốt nhiệm vụ quản lý, bảo vệ toàn vẹn chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, phòng.
Chống dịch COVID-19 và hoàn thành tốt các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần.
Toàn quốc có 18 vụ tai nạn giao thông và đều xảy ra trên tuyến đường bộ, làm chết 12 người, bị thương.
Người, giảm 2 vụ, giảm 3 người chết so với ngày cùng kỳ Tết Tân Sửu năm 2021. Cục Cảnh sát Giao
Thông các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 1.308 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 400 triệu.
Đồng, tạm giữ 7 xe ô tô, 584 xe mô tô, tước 57 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý 205 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 619 trường hợp.
Thưa quý vị và các đồng chí, Tết đến xuân về, đối với những người chiến sĩ công an nhân dân trực.
Tết là một nhiệm vụ không thể thiếu. Gác lại việc riêng, những cán bộ chiến sĩ công an sẵn sàng hy.
Sinh bản thân mình, không chỉ để hoàn thành nhiệm vụ mà quan trọng hơn là vì hạnh phúc bình yên của.
Mọi người. Đối với họ, đêm giao thừa ở lại đơn vị là một kỷ niệm không bao giờ quên trong cuộc đời người lính. Và kỷ niệm ấy đã theo họ từ.
Những năm tháng còn là sinh viên ngồi trên ghế nhà trường. Đây là năm đầu tiên học viên Trần Thanh.
Hà ở lại trực Tết. Với anh, trực Tết năm nay là một kỷ niệm, một trải nghiệm đáng nhớ. Bản thân em.
Thì rất là vui và vinh dự khi là một trong số những chiến sĩ và sinh viên được ứng trực Tết tại trường.
Đây là một trải nghiệm vô cùng thú vị cũng như là quý báu với bản thân em khi chúng em được vui chơi thể dục thể thao, văn hóa văn nghệ.
Và với bản thân em thấy đây cũng là một nhiệm vụ vô cùng quan trọng đối với sinh viên, cán bộ, chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Trước khoảnh khắc bước sang năm mới, lãnh đạo nhà trường đã đến động viên, chúc Tết và mừng tuổi học viên ở lại trực Tết dịp này.
Bên cạnh đó, đại diện lãnh đạo nhà trường bày tỏ sự quyết tâm giữ vững thành tích đã đạt được và phấn đấu hoàn thành tốt mục tiêu đặt ra trong năm mới.
Việc tổ chức cho học viên trực Tết có một cái ý nghĩa rất là to lớn.
Điều đó thể hiện là mấy việc.
Thứ nhất là thông qua cái hoạt động này để giúp các em là đảm bảo cái an toàn cho cơ sở đào tạo, cho trụ sở cơ sở đào tạo và cho khu vực nhà trường đóng quân.
Cái thứ hai là thông qua cái hoạt động này là giúp các em là sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.

Nhớ nhà, đồng thời thì cũng là đây cũng là những sân chơi hết sức là bổ ích cho các em. Đối với người chiến sĩ công an nhân dân, trực Tết là nghĩa vụ, là trách nhiệm, đồng thời cũng là niềm tự hào. Những rèn luyện trải nghiệm ấy thực sự trở nên ý nghĩa, vui sau cái vui của mọi nhà, hoàn thành nhiệm vụ để nhân dân đón một mùa xuân mới bình an và vui vẻ.
Vâng thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên của năm mới Nhâm Dần. Trải qua năm 2021 đầy biến động do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Trên khắp đất nước ta không có những màn bắn pháo hoa quy mô lớn hay là những bữa tiệc đường phố đông đúc.
Nhưng sắc màu của ngày Tết truyền thống vẫn đang tràn ngập, thắp lên những hy vọng trong năm mới.
Hãy cùng lắng nghe những điều mà mọi người mong ước trong năm mới Nhâm Dần.
Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã bước sang năm mới Nhâm Dần 2022.
Năm vừa qua do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhưng người dân thủ đô vẫn đón năm mới trong một không khí vô cùng ấm áp và tràn ngập niềm vui.
Nhân dịp năm mới, kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như.
Tôi mong muốn điều 2022 là tất cả là toàn dân là bình an, vượt qua chiến thắng Covid.
Con cũng mong muốn là bệnh dịch qua đi để mọi người có thể trở lại cuộc sống bình thường và trẻ em có thể đến lại trường ạ. Trong cái năm.
2022 này thì dịch bệnh được qua mau, tất cả mọi người được bình an.
Được sống một cuộc sống bình thường như mọi khi thôi.
Công việc thuận lợi, gia đình nhiều sức khỏe.
Đó là những ước nguyện nhỏ bé, đại diện cho hơn 90 triệu người Việt Nam về một năm mới bình an, dịch bệnh sớm qua đi để đất nước sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Những kỳ vọng về một năm mới tốt lành, khởi sắc toàn diện.
Trên mọi lĩnh vực sẽ sớm trở thành hiện thực khi có sự chung sức đồng lòng của đất nước.
Nhân dịp năm mới, xin được chúc cho khán giả của INTV.
Một năm mới sẽ có thật nhiều những chương trình hay, đặc sắc và những thông tin nóng nhất, hot nhất sẽ đến với tất cả mọi người.
Xin chúc cho mọi người một năm mới bình an và hạnh phúc.
Chúc tất cả quý vị khán giả của kênh truyền hình An Ninh TV một năm mới bình an, hạnh phúc, thật nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng và vạn sự như ý.
Tiên chỉ mong rằng năm 2022 sắp tới đây sẽ là một năm có nhiều tiếng cười hơn, nhiều sự may mắn hơn và đặc biệt là chúc cho các vị khán giả sẽ có thật là nhiều sức khỏe.
vì bây giờ đối với tiến thì sức khỏe là cái quan trọng nhất có sức khỏe người ta có thể làm từ tất cả